Hà Nội, lo học sinh trầm cảm, phụ huynh mong con sớm được đến trường.
Cần chính sách hỗ trợ bệnh nhân hậu Covid.
Nắng nóng sẽ xuất hiện ở nhiều nơi trên cả nước vào nửa cuối tháng 4.
Chuyên gia Trung Quốc cần tuân thủ chính sách không Covid linh hoạt.
Nga đăng ký vaccine ngừa COVID-19 dạng xịt mũi đầu tiên trên thế giới.
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Covid-19 trưa.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vào rạng sáng mùng 1 tháng 4, một nam sinh lớp 10.
Trường trung học phổ thông chuyên đã quyên sinh từ tầng 28 của trung cư Văn Phú Victoria.
Thuộc quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Sự việc kinh hoàng và đau đớn này đã khiến nhiều phụ huynh thủ đô lo lắng.
về nguy cơ trầm cảm do COVID-19 ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Nhiều bậc cha mẹ cho biết họ vô cùng mong mỏi con sớm được đến trường.
Bao giờ trẻ mầm non, tiểu học và lớp 6 được đến trường?
Là câu hỏi được rất nhiều phụ huynh học sinh Hà Nội đặt ra.
Ở những ngày này khi thủ đô đang qua đỉnh dịch.
Đặc biệt sau vụ việc một nam sinh ở quận Hà Đông.
Lựa chọn ra đi từ tầng 28 chung cư vào rạng sáng mùng 1 tháng 4.
Niềm mong mỏi ấy lại càng lớn hơn.
Bao giờ con được đến trường?
Chị Phạm Thị Hương, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Không nhớ nổi đã nghe câu hỏi này của cô con gái học lớp 4 bao nhiêu lần.
Và không lần nào chị có thể đưa ra câu trả lời cho con.
Chỉ 4 tuần nữa là hết tháng 4 này.
Là tròn một năm con chị cũng như tất cả học sinh.
Từ mầm non đến lớp 6 của Hà Nội phải học trực tuyến ở nhà.
Chị Hương chia sẻ.
Suốt một năm nay không được bạn bè thầy cô.
Không sân trường, không vui chơi nô đùa.
Một năm trời, không gian của con chỉ là bốn bức tường với màn hình máy tính.
Và chỉ có một mình, vì ban ngày bố mẹ vẫn phải đi làm.
Điều đó thật kinh khủng ngay cả với người lớn.
Chưa nói đến trẻ con, vì nhu cầu giao tiếp bạn bè.
Và giải phóng năng lượng của các con vô cùng lớn.
Đây là mối bận lòng của chị Đỗ Bích Ngọc.
Hà Đông, Hà Nội.
Chị Ngọc cho hay, sau gần một năm con ở nhà.
Chị không còn quan tâm đến học trực tuyến.
Thì việc tiếp thu kiến thức của con sẽ không đảm bảo nữa.
Vì chất lượng giáo dục đi xuống đã quá rõ ràng.
Điều chị quan tâm hơn là làm sao con có thể phát triển tốt và khỏe mạnh về thể chất và tinh thần.
Nhất là sau khi một đồng nghiệp ở cơ quan chị đã phải đưa con đi điều trị.
Vì trầm cảm.
Là một chuyên gia tâm lý giáo dục.
Phó giáo sư Phạm Mạnh Hà.
Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội cho hay.
Với tuổi học trò.
Ngoài hoạt động chủ đạo là học tập.
Học sinh cũng cần giao tiếp.
Kết nối với bạn bè.
Tham gia các hoạt động vui chơi giải trí lành mạnh.
Ngoài môi trường xã hội.
Theo chuyên gia này.
Việc đứt gãy các hoạt động này khiến cho trẻ dễ rơi vào hụt hẫng.
Cảm thấy cô độc, sợ hãi.
Các em cũng phải chịu thêm áp lực học hành.
Khi học trực tuyến không hiệu quả.
Bằng trực tiếp.
Nhưng vẫn phải hoàn thành các loại bài tập.
Việc tiếp xúc nhiều với máy tính.
Dễ gây mệt mỏi và căng thẳng.
Nhiều trẻ còn bị áp lực từ cha mẹ.
Khi bị giám sát suốt cả ngày.
Đưa ra dẫn chứng cụ thể.
Phó giáo sư Phạm Mạnh Hà cho hay.
Thống kê gần đây của Bệnh viện Sức khỏe Tâm thần.
Cho thấy tỷ lệ học sinh sinh viên.
Đến thăm khám và điều trị tại bệnh viện.
Tăng vọt, chiếm đến 30.
Trên tổng số bệnh nhân.
Theo đó, Phó giáo sư Phạm Mạnh Hà cho rằng.
Cần phải có lộ trình để đưa 100% trẻ tới trường.
Là người có hàng chục năm.
Làm công tác quản lý.
Các trường học trên địa bàn thủ đô.
Thầy Nguyễn Quốc Bình, hiệu trưởng trường trung học.
Cơ sở và Trung học phổ thông Lương Thế Vinh cho rằng.
Việc sớm cho học sinh đi học trở lại.
Là điều cần thiết.
Theo thầy Bình, học sinh.
Có nhu cầu rất lớn về giao lưu bạn bè.
Cần môi trường giáo dục truyền thống.
Nơi có thể giao lưu với bạn bè.
Vui đùa ở sân trường.
Đến lớp không chỉ là nhu cầu để học tập kiến thức.
Mà còn là nhu cầu giải tỏa cảm xúc.
Giải phóng năng lượng, kết nối xã hội.
Thầy Bình khuyến nghị.
Các cơ quan y tế nên có thống kê.
Nhận xét, đánh giá về chuyên môn.
Để có thể tư vấn cho ngành giáo dục.
Thủ đô về vấn đề này.
Nếu có thể cho học sinh các bậc học dưới.
Đi học trở lại thì nên khẩn trương triển khai.
Để các con có thể sớm hòa nhập.
Với cuộc sống bình thường mới.
Học online và giãn cách xã hội.
Vì Covid-19 đã tước đi của trẻ em.
Nhu cầu kết giao, mở lòng và giải tỏa.
Không chỉ bởi những áp lực.
Với việc phải ở trong nhà.
Và đối mặt với màn hình máy tính.
Một thời gian dài liên tục.
Mà xin hãy nhớ rằng không phải trẻ em nào.
Cũng có thể trò chuyện thân tình với bố mẹ, gia đình.
Do đó những cảm xúc dồn nén.
Lâu ngày hoàn toàn có thể đánh gục các em.
Vụ việc đau lòng về nam sinh.
Ở quận Hà Đông là một hồi chuông.
Cảnh tỉnh cho các bậc cha mẹ.
Cần quan tâm đến sức khỏe tâm lý của con em mình.
Nhất là trong thời đại ngày nay.
Khi các em đã phải chịu đựng.
Nhiều áp lực từ học hành.
Ở độ tuổi rất nhỏ.
Chúng tôi thật tâm hy vọng các em sẽ sớm được trở lại trường.
Trở lại với những nơi các em.
Có thể bộc lộ hết tất thảy.
Nhưng các bậc phụ huynh thân mến.
Xin hãy trở thành những nơi nương tựa tốt nhất.
Cho con em mình.
Để không thiếu niên nào phải lựa chọn.
Tước đi sự sống của mình như vậy.
Hậu Covid-19 là một cụm từ đáng sợ.
Và đáng lo ngại với nhiều F.
và các y bác sĩ bởi mức độ đa dạng.
Và nguy cơ tiềm ẩn của nó.
Mới đây, Hội Đông y Việt Nam cho biết.
COVID-19 có thể để lại tận 203 di.
Chứng, nhiều trong số đó ảnh hưởng.
Nặng nề đến cơ thể người bệnh.
Do đó, tất cả các quốc gia và ngành y tế.
Xem hậu Covid-19 là một trong những ưu tiên.
Cần phải giải quyết.
Vậy nhà nước có hỗ trợ gì cho hậu Covid-19 hay không?
Mời quý vị cùng tìm hiểu với chúng tôi ngay sau đây.
Hậu Covid-19 tác động đến sức khỏe cá nhân rõ rệt.
Trong đó dễ thấy nhất là.
Người bệnh giảm sức lao động.
Sa sút trí tuệ, thậm chí có thể bị tai biến.
Nằm viện dài ngày, điều trị tốn nhiều tiền.
Do đó, nhà nước xã hội.
Cần có giải pháp để hỗ trợ người bệnh.
Thực tế cho thấy một số bệnh nhân.
Chọn gói khám hậu covid mười chín.
Từ vài triệu đến cả chục triệu đồng.
Cho hàng loạt xét nghiệm.
Chẩn đoán hình ảnh để an tâm.
Có bệnh nhân lo lắng quá.
Phải đi từ miền Trung vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khám hậu Covid-19 với chứng khó thở.
Chưa bàn đến dịch vụ khám hậu Covid-19.
Tốn kém bao nhiêu.
Chỉ với tiền tàu xe cũng gây tốn kém không nhỏ.
Cho bệnh nhân.
Có những bệnh nhân làm ca đêm để tăng thêm thu nhập.
Nhưng vì rối loạn đông máu.
Mất tập trung hậu Covid nên phải xin chuyển qua.
Làm ca ngày để tăng thời gian nghỉ ngơi.
Ở góc độ điều trị.
Nói về gánh nặng bệnh nhân hậu Covid-19.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Chuyên gia bệnh truyền nhiễm cho rằng.
Hiện nay một số bệnh viện đưa ra gói khám.
Hậu Covid-19 vô thưởng vô phạt.
Nơi nào có tâm thì làm gói tốt.
Còn không thì ngược lại.
Bệnh viện thuộc nhà nước.
Có nơi làm đàng hoàng, có nơi xé rào.
Làm dịch vụ.
Và bác sĩ nói chuyện gì với bệnh nhân.
Thì không kiểm soát được.
Do đó, gánh nặng dồn về phía người dân.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Với hậu Covid mười chín.
Cũng nên khám từ tuyến dưới trở lên.
Ở Anh, tất cả trường hợp liên quan.
Covid 19 đều khám ở y tế tuyến cơ sở.
Những bệnh nhân nặng hơn.
Như viêm cơ tim thì chuyển lên.
Bệnh viện tuyến trên, nặng hơn nữa.
Mới chuyển đến các trung tâm điều trị covid mười chín.
Còn ở Việt Nam chưa phân cấp rõ ràng.
Và chi phí y tế tùy theo khả năng.
Chi trả của người bệnh.
Điều này chưa tạo ra sự công bằng.
Tiến sĩ Dũng khẳng định.
Hậu Covid-19 là vấn đề có thật đang diễn ra.
Hiện nay tất cả quốc gia và ngành y tế.
Xem hậu Covid-19 là một trong những ưu tiên giải quyết.
Vậy nhà nước có hỗ trợ gì cho hậu Covid-19?
Điều này là khó.
Một tháng trước, Nhà Trắng Mỹ có chính sách.
Đưa Covid-19 trở lại bệnh bình thường.
Một trong những nội dung mà họ đề nghị.
Quốc hội Mỹ là chi tiền viện phí.
Điều trị hậu Covid-19 cho người dân.
Nhưng chưa được phê duyệt hoàn toàn.
Còn ở Việt Nam, nhà nước xem Covid-19.
Là bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Vì bảo vệ cộng đồng.
Nên nhà nước sẵn sàng điều trị miễn phí.
Để giúp bệnh nhân điều trị tập trung và cách ly.
Nhằm tránh lây lan cho cộng đồng.
Nhưng nhà nước chưa có cơ sở hoàn toàn.
Để có chính sách hỗ trợ bệnh nhân hậu Covid-19.
Như vậy, với nguy cơ tiềm ẩn.
Từ các di chứng hậu Covid-19.
Chi phí dịch vụ khám tại các bệnh viện.
Nên được xem xét hỗ trợ để tránh lãng phí.
Giúp người dân có nhu cầu.
Được tiếp cận dịch vụ y tế.
Chúng tôi cho rằng hỗ trợ hậu Covid-19.
Là một phương pháp tốt.
Để đưa các cựu f.
Mau quay trở lại cuộc sống bình thường.
Bởi chỉ khi bệnh nhân sống tốt sau Covid-19.
Chúng ta mới có thể sống chung an toàn.
Với dịch bệnh mà không cần lo lắng.
Bất cứ di chứng hay biến chứng nào có thể xảy ra.
Liên quan đến hậu Covid.
Nhiều cựu F0 hiện vẫn còn lo lắng.
Mơ hồ về biểu hiện của các di chứng.
Đặc biệt là hội chứng sương mù não.
Một người dân ở Đồng Nai phản ánh rằng.
Mình đang gặp tình trạng xuất hiện.
Tình trạng khó diễn đạt ý nghĩ thành lời nói.
Cũng có lúc vừa nói mà không nhớ mình nói cái gì.
Vậy đây có phải là sương mù não hay không?
Trưởng khoa tâm lý y học.
Thuộc Bệnh viện Tâm thần tp hcm.
Sẽ giải đáp câu hỏi này.
Tại buổi giao lưu về hậu Covid-19.
Mới diễn ra gần đây.
Bác sĩ Giang Ngọc Thụy Vi.
Trưởng khoa tâm lý y học.
Bệnh viện Tâm thần Tp hcm.
Đã giải đáp câu hỏi.
Liệu tình trạng vừa nói đã quên ngay?
Có phải là hội chứng sương mù não hay không?
Bác sĩ Vi cho biết.
Trải qua hơn 2 năm.
Kể từ khi xuất hiện đại dịch Covid-19.
Trên thế giới đã có khá nhiều nghiên cứu.
Về hội chứng sương mù não brain fog.
Một dạng rối loạn chức năng nhận thức.
Với hội chứng này.
Tổn thương vi mô trên não không xác định được.
Nhưng người ta thấy nó diễn ra với nhiều mức độ.
Dưới các hình thức khác nhau.
Có người thì đơn giản chỉ là giảm khả năng.
Tập trung chú ý hay quên những gì mới xảy ra.
Mà điển hình là quên chìa khóa.
Hoặc các vật nhỏ nhỏ.
Ở một số người thì nó xảy ra.
Theo cách đang nói đột nhiên không diễn đạt được các từ.
Có người thì bị đảng trí.
Ảnh hưởng tới giải quyết công việc.
Khả năng tiếp thu, học hành.
Hoặc có người nặng hơn là bị lú lẫn.
Tuy nhiên, để xác định xem.
Mình có thực sự bị hội chứng sương mù não hay không.
Thì vẫn cần đi khám chuyên khoa.
Để biết tình trạng xuất hiện.
Sau khi bị Covid-19 bao lâu.
Diễn tiến bệnh sử thế nào.
Các bác sĩ sẽ cho người bệnh làm trắc nghiệm.
Tâm lý về nhận thức, thần kinh.
Ví dụ, thang đánh giá mức độ.
Suy giảm nhận thức để xác định.
Bạn có thực sự mắc hội chứng nói trên hay không?
Nếu tình trạng vừa nói trên.
Đã quên chỉ mới xuất hiện.
Và ở mức độ nhẹ, người bệnh vẫn tự phục vụ.
Chăm sóc được bản thân.
Cùng những người xung quanh vẫn đi làm bình thường.
Thì không nhất thiết phải đi khám liền.
Lời khuyên là cần chú ý hơn.
Đến sức khỏe, điều chỉnh chế độ ăn.
Ngủ, nghỉ điều độ và hợp lý.
Việc nào làm ngay được.
Thì nên làm ngay.
Với những việc buộc phải trì hoãn.
Người bệnh nên chuẩn bị một cuốn sổ tay nho nhỏ.
Hoặc ghi vào điện thoại.
Những người gặp phải hội chứng này.
Có thể giải trí bằng cách đọc sách.
Chơi các trò chơi, giải đố rèn luyện thêm.
Về nhận thức trí óc.
Bên cạnh đó, tâm lý đóng một vai trò rất quan trọng.
Thường là khi quên một cái gì đó.
Người bệnh hay bị kích hoạt.
Theo đó là sự lo lắng.
Mình nói liệu có đúng hay không?
Bị người xung quanh đánh giá như thế nào?
Do vậy, người bệnh nên học cách điều hòa cảm xúc.
Như đang nói nhanh.
Thì mình chậm lại, hít thở để lấy lại bình tĩnh.
Trong bối cảnh Việt Nam đã mở cửa trở lại.
đón du khách nội địa và quốc tế đến du lịch.
Mới đây, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Sẽ không áp dụng các biện pháp cách ly.
Người đến từ vùng dịch.
Các hoạt động dịch vụ được hoạt động trở lại.
Và không hạn chế về thời gian, số lượng người.
Công suất đón và phục vụ khách.
Ông Đầu Thanh Tùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Vừa ký công văn điều chỉnh các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Phục vụ mở cửa hoạt động du lịch.
Trong bối cảnh thích ứng linh hoạt.
Theo đó, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu.
Các ngành, địa phương tiếp tục chỉ đạo.
Các tổ chức triển khai đồng bộ.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo của chính phủ, hướng dẫn.
Của các bộ ngành trung ương và của tỉnh.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác khi thực hiện chủ trương.
Mở cửa trở lại các hoạt động du lịch.
Và triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Phù hợp trong tình hình mới.
Ở tất cả hoạt động du lịch trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân, du khách có kiến thức.
Kỹ năng tự bảo vệ bản thân mình.
Thực hiện đầy đủ, nghiêm ngặt.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp.
Tham gia hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch.
Phải thực hiện đăng ký điểm đến an toàn.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ không áp dụng.
Các biện pháp cách ly đối với người.
Đến từ vùng có dịch.
Các dịch vụ được hoạt động trở lại.
Và không quy định hạn chế.
Về thời gian, số lượng người tập trung.
Về công suất đón và phục vụ khách.
Tại các khu du lịch, điểm du lịch, di tích.
Danh thắng, văn hóa, lịch sử.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Các hoạt động ngoài trời.
Các hoạt động tập trung đông người.
Trừ vùng có dịch COVID-19 ở cấp độ 4.
Địa phương này cũng yêu cầu.
Các tổ chức đơn vị cá nhân chuẩn bị đầy đủ.
Các điều kiện đón phục vụ khách du lịch an toàn.
Xây dựng kế hoạch và phương án sẵn sàng.
Xử lý sự cố, có biện pháp hỗ trợ.
Khách du lịch bố trí phòng cách ly.
Đối với du khách mắc covid mười chín.
Tại cơ sở lưu trú theo quy định.
Đồng thời chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nếu vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Khuyến cáo đối với các khách du lịch.
Phải là người đã được tiêm đủ liều vaccine.
Phòng covid mười chín theo quy định.
Hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương xác nhận.
Đã khỏi bệnh COVID-19 do cơ quan có thẩm quyền công nhận.
Trong thời gian quy định.
Phải cài đặt ứng dụng phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định.
Tự theo dõi sức khỏe và đảm bảo tuân thủ.
Các biện pháp phòng ngừa, kiểm soát lây nhiễm.
Theo quy định.
Tuân thủ các quy định của điểm đến.
Quy định hướng dẫn của đơn vị cung ứng dịch vụ du lịch.
Đối với khách du lịch quốc tế.
Phải được xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch.
Có nội dung chi trả điều trị covid mười chín.
Với mức trách nhiệm theo đúng quy định hiện hành.
Nối tiếp bản tin của chúng tôi.
là dự báo tình hình thời tiết tại việt nam trong tháng bốn
Thưa quý vị, theo dự báo,
Đầu tháng 4 có các đợt không khí lạnh.
Hoạt động mạnh hơn trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Sau đó sẽ suy giảm dần về cường độ.
Nửa cuối tháng 4 sẽ xuất hiện nắng nóng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vừa đưa ra dự báo thời tiết trong tháng.
Theo đó, trong khoảng nửa đầu tháng 4.
Có các đợt không khí lạnh hoạt động mạnh hơn.
Trung bình nhiều năm. Cùng thời kỳ.
Sau đó sẽ suy giảm dần về cường độ.
Đồng thời, khả năng có xuất hiện.
Xoáy thuận nhiệt đới trên khu vực.
Giữa và Nam Biển Đông.
Đặc biệt, nắng nóng có khả năng xuất hiện.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Bắc và Trung Trung Bộ.
Miền Đông Nam Bộ.
Một số nơi thuộc miền Tây Nam Bộ.
Và khu vực Tây Nguyên trong khoảng nửa cuối tháng 4.
Cụ thể, trong 10 ngày đầu tháng.
Từ mùng 1 đến mùng 10 tháng 4.
Hai ngày đầu, Bắc Bộ chịu ảnh hưởng.
Không khí lạnh có cường độ mạnh.
Sau suy yếu dần và lệch ra phía đông.
Sau có khả năng bổ sung yếu.
Và đêm ngày 5 tháng 4.
Khu vực Bắc Bộ.
Có mưa rào và rải rác có dông.
Trong ngày đầu, sau có mưa vài nơi.
Ngày hửng nắng trời rét.
Từ ngày năm tháng 4, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh miền Trung.
Chịu ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp.
Với rãnh thấp xích đạo hoạt động mạnh.
Và nâng trục dần lên phía Bắc.
Có mưa dông diện rộng.
Trong đó Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to.
có nơi mưa rất to trong 2 ngày đầu.
Sau giảm dần về lượng.
Và vùng mưa dịch chuyển xuống.
Khu vực Nam Trung Bộ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo hoạt động mạnh.
Mưa xuất hiện nhiều ngày.
Trong đó mưa tập trung nhiều nơi.
Trong khoảng thời kỳ 4 đến 5 ngày đầu tháng.
Tổng lượng mưa tại Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Đến Nghệ An phổ biến từ khoảng 20 đến 40 mm.
Có nơi cao hơn.
Khu vực Bắc Trung Bộ phổ biến.
có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận.
Phổ biến từ 80 đến 150 mm.
Trong đó, khu vực Trung Trung Bộ.
Có nơi cao hơn.
Tây Nguyên phổ biến từ 20 đến 50 mm.
Nam Bộ phổ biến.
Có nơi cao hơn.
Nhiệt độ trên phạm vi cả nước phổ biến.
Ở mức thấp hơn từ 0,5 đến 1,5 độ C.
So với trung bình nhiều năm.
Riêng khu vực phía Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Thấp hơn từ 2 đến 3 độ C.
Có nơi thấp hơn.
Thời kỳ 10 ngày giữa tháng từ 11 đến ngày 20 tháng 4.
Nhiệt độ trung bình phổ biến xấp xỉ.
So với trung bình nhiều năm.
Tổng lượng mưa tại Bắc Bộ phổ biến.
Trung Bộ từ 15 đến 30 mm.
Có nơi cao hơn.
Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến.
Có nơi cao hơn.
Thời kỳ 10 ngày cuối tháng.
Từ 21 đến ngày 30 tháng 4.
Nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến xấp xỉ.
So với trung bình nhiều năm.
Tổng lượng mưa trên hầu khắp cả nước.
Phổ biến từ 30 đến 60 mm.
Có nơi cao hơn.
Dự báo Bắc Bộ.
Nhiệt độ trung bình phổ biến.
Ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Cùng thời kỳ.
Trung Bộ có nhiệt độ trung bình phổ biến.
Thấp hơn 0,5 đến 1 độ C.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhiệt độ trung bình phổ biến xấp xỉ.
So với trung bình của nhiều năm.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức quốc tế.
Mới đây, Nhật Bản thông báo số ca nhiễm mới.
Ở thành phố Tokyo và phần lớn các tỉnh thành khác.
Đang có xu hướng tăng trở lại.
Chuyên gia y tế tại nước này cho biết.
Lý do là bởi chính phủ đã quyết định dỡ bỏ.
Các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Trong bối cảnh Omicron BA2.
Vẫn đang chiếm ưu thế.
Ngày 1 tháng 4, bà Yuriko Koike.
Thống đốc Tokyo cảnh báo.
Dòng phụ BA2 của biến thể Omicron.
Đang nhanh chóng chiếm ưu thế.
Trong số các ca nhiễm mới ở thành phố này.
Trong tuần từ 15 đến 21 tháng 3.
Các ca nghi nhiễm BA2 chiếm khoảng 52.
Trong tổng số ca mắc mới covid mười chín.
Theo bà Koike, số ca nhiễm mới.
Ở Tokyo đang có xu hướng tăng trở lại.
Ngày 1 tháng 4, thành phố ghi nhận.
Thêm 7.982 ca nhiễm mới.
Tăng 700 ca.
So với hơn một tuần trước đó.
Không chỉ có Tokyo, trong tuần qua.
Phần lớn các tỉnh khác ở Nhật Bản.
Đều ghi nhận sự gia tăng trong số ca nhiễm mới.
Theo phân tích của đài truyền hình NHK.
Trong tuần từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 3.
Số ca nhiễm mới bình quân.
Ở Nhật Bản là 45.345 ca.
So với một tuần trước đó.
Có 44 trong số 47 tỉnh thành.
Ở Nhật Bản ghi nhận số ca nhiễm mới.
Tăng hoặc đi ngang.
Thuộc trường Đại học Y Tokyo cho rằng.
Các dấu hiệu của sự gia tăng trở lại.
Số ca nhiễm mới đã xuất hiện.
Sau khi chính phủ dỡ bỏ.
Các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Trên toàn quốc.
Và dòng phụ BA2 của biến thể Omicron.
Đang chiếm ưu thế.
Vì vậy chìa khóa để chấm dứt.
Làn sóng lây nhiễm thứ sáu.
Và ngăn chặn sự xuất hiện.
Của một làn sóng lây nhiễm khác.
Là đảm bảo tất cả mọi người.
Đều thực hiện nghiêm túc.
Các biện pháp phòng dịch và tiêm vaccine.
Trung Quốc vẫn đang trong thời kỳ.
Chống chọi với đợt dịch mới.
Theo một chuyên gia dịch tễ học.
Tại nước này, biến thể BA2 của Omicron.
Có khả năng lây lan nhanh chóng.
Và có thể gây ra những nguy cơ nghiêm trọng.
Nên vẫn cần tuân thủ cách tiếp cận không Covid.
Ngày 1 tháng 4, chuyên gia dịch tễ học.
Wu Zunyou khẳng định.
Trung Quốc cần tuân thủ việc thực thi.
Chính sách không Covid, Zero Covid.
Một cách linh hoạt.
Theo ông Wu Zunyou, biến thể BA2 của Omicron.
Có khả năng lây lan nhanh chóng.
Sẽ lây nhiễm cho nhiều người trong thời gian ngắn.
Và vẫn có thể gây ra những nguy cơ.
Nghiêm trọng. Do đó, chuyên gia này.
Vẫn cho rằng cần tuân thủ.
Cách tiếp cận không Covid.
Cùng ngày, Bộ Giáo dục Trung Quốc đã lên kế hoạch.
Tăng tần suất xét nghiệm acid nucleic.
Cho học sinh và nhân viên trong trường học.
Đồng thời yêu cầu lãnh đạo nhà trường.
Tiến hành việc này hàng tuần.
Theo bộ trên, cần thực thi nghiêm.
Việc quản lý dịch bệnh.
Trong khuôn viên trường học.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Bộ Giáo dục Trung Quốc cũng khuyến nghị.
Các trường tuân thủ nghiêm chiến lược không Covid.
Linh hoạt, đồng thời tăng cường.
Các kế hoạch khẩn cấp phòng chống dịch.
Để đảm bảo công tác giáo dục.
Và giảng dạy diễn ra suôn sẻ.
Trung Quốc đang đối phó với làn sóng.
Lây nhiễm COVID-19 nghiêm trọng nhất.
Kể từ khi nước này đã kiểm soát được.
Làn sóng dịch đầu tiên vào hồi năm 2000.
Hơn 20 khu vực đã báo cáo.
Số ca mắc mới Covid 19 tăng cao.
Trong vài tuần qua. Trước tình hình trên.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã hối thúc nước này thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả hơn.
và giảm thiểu tác động của dịch đối với sự phát triển kinh tế, trong khi vẫn.
Sách không Covid linh hoạt. Thành phố Thượng Hải.
Với 25 triệu dân, lớn nhất ở Trung Quốc.
Đã trở thành điểm nóng dịch bệnh.
Trong đợt bùng phát dịch lần này.
Với tổng số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Từ đầu tháng 3. Chính quyền thành phố.
Vẫn tìm cách phòng dịch mà không phải.
Phong tỏa toàn bộ thành phố. Giới chức.
Nhấn mạnh cần duy trì hoạt động của thành phố.
Cảng cũng như đảm bảo chức năng trung tâm.
Tài chính không bị gián đoạn.
Bước sang năm Covid thứ ba, toàn cầu đều.
Mong muốn sẽ sớm đẩy lùi và trấn áp được.
Virus corona cùng mọi khả năng tiến hóa.
Của nó. Một trong những hành động.
Nhằm hiện thực hóa mong muốn ấy là bào chế.
Vaccine ngừa COVID-19 với nhiều dạng.
Và công dụng khác nhau. Hôm 1 tháng 4,
Bộ Y tế Nga cho biết, vaccine dạng.
Vaccine mũi đầu tiên trên thế giới đã được.
Đăng ký tại nước này.
Thông báo của Bộ Y tế Nga cho hay.
Bộ Y tế Nga đã đăng ký vaccine covid mười chín.
Do Viện Nghiên cứu Dịch tễ học.
Và vi sinh vật Gamaleya.
Thuộc Bộ Y tế Nga phát triển.
Theo Bộ Y tế Nga, vaccine covid mười chín.
Dạng xịt này gồm hai thành phần.
Dựa trên vector adenovirus.
Loại 16 và 5.
Được xịt vào khoang mũi.
Khoảng cách giữa hai lần xịt là 3 tuần.
Bộ Y tế Nga cũng cho hay.
Loại vaccine này hình thành.
Miễn dịch niêm mạc chống lại virus SARS-CoV-2.
Trên bề mặt niêm mạc đường hô hấp.
Cũng như miễn dịch dịch thể.
Và tế bào trong máu.
Trước đó, theo nhà khoa học Nga.
Vaccine dạng xịt mũi tạo khả năng.
Miễn dịch tại chỗ ở vùng.
Mũi họng và tạo thêm một rào cản.
Đối với virus tìm cách xâm nhập vào cơ thể.
Theo thông báo của Bộ Y tế Nga.
Tại thời điểm này, việc sử dụng.
Vaccine được phép trong điều kiện.
Của các tổ chức y tế thực hiện.
Chủng ngừa cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nga.
Mikhail Murashko trước đó cho biết.
Việc sử dụng vaccine covid mười chín.
Dạng xịt mũi sẽ được đưa vào khuyến nghị.
Cho các mũi tiêm nhắc lại.
Tháng 10 năm 2021.
Bộ Y tế Nga đã cho phép tiến hành.
Thử nghiệm lâm sàng loại vaccine mới này.
Đến tháng 11 năm ngoái.
Tổng thống Vladimir Putin đã đề nghị.
Tham gia nhóm tình nguyện viên thử nghiệm.
Vaccine phòng covid mười chín dạng xịt.
Ông Putin cho biết ông không gặp.
Bất cứ tác dụng phụ nào sau thử nghiệm.
Nga là nước đầu tiên đăng ký.
Vaccine covid mười chín dạng tiêm.
Vaccine Sputnik V được đăng ký.
Tại Nga hồi tháng 8 năm 2000.
Là vaccine đầu tiên trên thế giới.
Được chính thức phê duyệt.
Có thể thấy vaccine COVID-19 dạng xịt.
Hiện đang là xu hướng nghiên cứu.
Bào chế và sản xuất trên thế giới.
Bởi sự thuận tiện nó mang lại.
Nếu được phát triển tốt, vaccine dạng xịt.
Sẽ là một phương pháp phòng bệnh nhỏ gọn.
Có thể mang theo bên người mỗi ngày.
Giúp chúng ta chủ động chống Covid mà không cần.
Chờ tới các đợt tiêm chủng tiếp theo.
Hiện Viện Pasteur tại Nha Trang, Việt Nam.
Cũng đang tiến hành giai đoạn thử nghiệm thứ ba.
Cho dạng vaccine này. Có thể chẳng bao lâu nữa.
Tôi và quý vị cũng sẽ cầm trên tay những lọ.
Vaccine COVID-19 dạng xịt riêng của mình.
Vâng, cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức Khỏe.
Và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục.
Thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin.
mới nhất về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Cho các bản tin trong ngày. Cảm ơn quý vị đã quan tâm.
Theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.